Hôm nay ngày 29 tháng 5 tại Hà Nội, Quỹ phòng chống tác hại của thuốc lá đã tổ chức lễ meeting hưởng ứng Ngày Thế giới không thuốc lá 31 tháng 5.
Và tuần lễ quốc gia không thuốc lá từ ngày 25 đến ngày 31 tháng 5.
Ngày Thế giới không thuốc lá năm nay, Tổ chức Y tế Thế giới WHO lựa chọn chủ đề.
Bảo vệ thanh thiếu niên khỏi tác động của việc quảng cáo các sản phẩm thuốc lá và sử dụng thuốc lá.
Thông qua chủ đề này, Tổ chức Y tế Thế giới muốn thông tin tới cộng đồng về tác hại của việc hút thuốc lá.
Phơi nhiễm với khói thuốc lá, đồng thời kêu gọi các quốc gia thực hiện những chính sách mạnh mẽ để bảo vệ cộng đồng.
Đặc biệt là bảo vệ giới trẻ trước nguy cơ sử dụng các sản phẩm thuốc lá.
Bao gồm cả thuốc lá điếu truyền thống cũng như các sản phẩm thuốc lá mới như thuốc lá điện tử, thuốc lá làm nóng.
Bộ Y tế cũng gửi đến những người hút thuốc thông điệp.
Hãy bỏ thuốc lá ngay hôm nay, ngừng hút thuốc sớm là phương pháp hiệu quả giúp ngăn ngừa bệnh tật.
Góp phần xây dựng môi trường trong lành cho mỗi người, cho từng gia đình và cho toàn xã hội.